Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã tổ chức họp để triển khai giải pháp ứng phó với hoàn lưu mưa lớn trên diện rộng của bão số 4.
Mạnh lên từ áp thấp nhiệt đới gần bờ, đêm ngày 12 tháng 9, bão số 4 với cường độ cấp 8 đã đổ bộ vào tỉnh Quảng Nam.
Ảnh hưởng hoàn lưu bão số 4 gây mưa lớn và gió giật mạnh, trải rộng các tỉnh Quảng Ngãi đến Bình Định.
Theo báo cáo của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, ngay sau khi đổ bộ vào Quảng Nam, bão số 4 đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Do có sự chủ động phối hợp giữa các bộ ngành và các địa phương trong triển khai các biện pháp ứng phó với bão nên thiệt hại do bão gây ra không lớn.
Tại Quảng Ngãi có 3 tàu bị đánh chìm, Quảng Bình có một ngư dân bị mất tích.
Theo dự báo của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, hoàn lưu sau bão sẽ tiếp tục gây mưa diện rộng tại khu vực miền Trung.
Vì vậy các địa phương cần chủ động phòng tránh sạt, lũ quét, lở đất, vận hành các hồ chứa bảo đảm an toàn.
Chúng ta phải tăng cường cái công tác kiểm soát và thường xuyên thông tin những nơi mà có ngầm mà có cái nước chảy qua thì phải có cái cử người canh gác để chúng ta tránh cái thiệt hại về người.
Và đây là một cái vấn đề mà chúng ta thường mắc phải trong những cái trận mưa lũ, kể cả ở phía Bắc vừa qua cũng như là trong miền Trung những năm vừa qua.
Bão số 4 là cơn bão đầu tiên đổ bộ vào khu vực miền Trung trong mùa mưa bão năm nay.
Tuy không lớn nhưng lại kèm theo mưa và gió lốc. Khu vực này lúa hè thu đang trong giai đoạn thu hoạch.
Vì vậy các địa phương cần theo dõi sát diễn biến tình hình mưa bão, khẩn trương thu hoạch các diện tích lúa đã chín để giảm thiểu thấp nhất thiệt hại do thiên tai gây ra.